Có liên quan. Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản, ngoài ra còn làm giả các loại giấy tờ tùy thân để đi vay mua xe trả góp.
Thông qua công tác quản lý cư trú của người nước ngoài tại địa phương, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện bắt giữ Chen Jianfu, sinh năm 1975, quốc tịch Trung Quốc.
Đây là đối tượng bị công an Trung Quốc truy nã về tội buôn lậu động vật quý hiếm. Hiện công an tỉnh Vĩnh Phúc đang phối hợp với các đơn vị chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, thời gian qua, nhất là trong điều kiện dịch Covid-19 bùng phát, tất cả chúng ta đều ghi nhận và tôn vinh công lao to lớn.
Đào tạo càng dài, tiêu chuẩn càng cao thì bảng lương, hệ số lương phải khác, do đó cần phải có chính sách đãi ngộ đặc biệt để có thể áp dụng khi cần. Ví dụ hưởng 100% phụ cấp thu hút và phụ cấp đặc thù. Ngành y đào tạo nhiều năm hơn, tiêu chuẩn sinh viên đầu vào cũng cao, thực hiện trọng trách khám chữa bệnh cho người dân, đảm bảo mục tiêu an sinh xã hội.
Vai trò lớn và đặc thù như vậy nên có chế độ đãi ngộ riêng là hợp lý.
Qua đại dịch Covid-19 càng hiểu thêm trọng trách của các y bác sĩ, cảm phục sự hy sinh của họ, mong đề xuất sớm thành hiện thực.
Đề xuất tăng lương, nâng phụ cấp cho y bác sĩ là đúng quá rồi.
Bác sĩ cần được phát huy tối đa về chuyên môn để khám chữa bệnh cho người dân, chứ không nên để bác sĩ.

Nhân lực y tế đang có làn sóng dịch chuyển mạnh từ cơ sở công lập sang tư nhân, đặc biệt sau 2 năm phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu năm 2021 đến giữa năm 2022, toàn quốc có gần 10.000 nhân viên y tế thôi việc, trong đó có hơn 3.000 bác sĩ, 2.800 điều dưỡng.
Theo cư dân mạng, trong số các nguyên nhân được chỉ ra như công việc căng thẳng, mua sắm vật tư khó khăn.
Các biện pháp an ninh an toàn cho nhân viên y tế không đảm bảo thì chế độ lương cho nhân viên y tế thấp, chưa thỏa đáng là nguyên nhân chính.
Khi mà chế độ đãi ngộ của ngành y chưa phù hợp thì sẽ vẫn còn tình trạng y bác sĩ chuyển từ công sang tư.
Khi đó, quyền lợi an sinh xã hội được khám chữa bệnh của người dân tại các bệnh viện công với bác sĩ giỏi bị mất đi, rất thiệt thòi cho người dân.
Mức lương cho nhân viên y tế không đảm bảo cho họ thì họ phải ra.
Đi, đó là quy luật. Tăng lương cho nhân viên y tế cùng các chính sách hỗ trợ làm thêm giờ xứng đáng với công sức họ bỏ ra.
Để họ đảm bảo cuộc sống là mọi thứ sẽ ổn trở lại. Đây là sự công bằng lẽ ra phải làm từ lâu rồi.
Với mức lương và đãi ngộ như hiện nay thì không chỉ ngành y tế mà các ban ngành khác cũng không ai vào làm cả. Trình độ chuyên môn cao. Trong bối cảnh.